Những năm qua, Bộ đội Biên phòng luôn chú trọng công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật, giúp các ngư dân thực hiện tốt chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, nắm rõ quy chế về quản lý bảo vệ tài nguyên biên giới biển.
Công tác này đã đạt được hiệu quả tích cực, tạo sự chuyển biến rõ rệt trong cuộc sống người dân trên các vùng bãi ngang hải đảo của tỉnh Bình Định.
Ngay ở vị trí cầu tàu đảo Nhơn Châu, nơi đông đảo bà con thường xuyên qua lại, là tấm bảng tuyên truyền phổ biến Nghị định số 71/2015 của Chính phủ.
Về quản lý hoạt động của người, phương tiện trong khu vực biên giới biển nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đây là công trình thanh niên do chi đoàn đồn biên phòng Nhơn Châu phối hợp với đoàn thanh niên Ngân hàng Thương mại, Cổ phần Đầu tư và Phát triển Bình Định xây dựng.
Bảng tuyên truyền này nhận được sự chú ý, ủng hộ của phần lớn bà con nhân dân trên đảo.
Làm chấp hành theo cái mệnh lệnh và chủ trương của Đảng.
Hai nữa giờ cái bản tin đây đó là lãnh thổ đảo là chủ tôi cũng là góp xây dựng để chủ quyền để lãnh thổ Việt Nam, để bảo quyền bảo đảm biển đảo quê hương của chúng tôi.
Trước đây, xung quanh đảo Nhơn Châu đôi khi có trường hợp sử dụng các phương tiện mang tính chất tận diệt hoặc chất nổ để đánh bắt trái phép.
Nhưng gần đây sau khi được tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Thì số lượng tàu thuyền đánh bắt hải sản bằng.
Cách thức bất hợp pháp đã giảm hẳn.
Người dân địa phương cũng tích cực báo cáo lực lượng chức năng về các trường hợp tàu vi phạm từ nơi khác đến.
Góp phần bảo vệ nguồn lợi thủy sản của địa phương.
Ngoài tuyên truyền, các chiến sĩ cán bộ đồn biên phòng Nhơn Châu cũng tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Trong việc tăng cường kiểm tra giám sát.
Nhờ vậy, nguồn thủy sản quanh đảo vẫn còn dồi dào, các loại cá ngoài khơi vẫn vào theo từng mùa.
Với cái nhiều hình thức tuyên truyền phối hợp đa dạng phong phú.
Tình hình chấp hành pháp luật trên khu vực biên giới biển của tỉnh có nhiều chuyển biến.
Bà con đã có ý thức hơn trong cái việc chấp hành các quy định của địa phương.
Của pháp luật về đảm bảo an ninh trật tự.
Trong cái quá trình hành nghề trên biển thì bà con cũng đã có ý thức hơn về cái vấn đề.
Chủ quyền, nhất là trong cái đánh bắt hải sản xa bờ.
Trong cái thời gian tới thì để coi như là phòng ngừa, ngăn chặn các cái hoạt động sử dụng chất nổ trái phép.
Sử dụng các hành nghề bị cấm thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho các đồn biên phòng.
Khu vực Quy Nhơn là tăng cường hơn nữa công tác phối hợp với địa phương.
3 năm qua, đã có 4.500 tờ rơi tuyên truyền.
Được phát hành tới tay người dân ở các vùng ven biển, hải đảo trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Các câu lạc bộ tư vấn pháp luật cấp huyện và cấp xã được thành lập với 176 thành viên.
Trên địa bàn khu vực biên giới biển của tỉnh Bình Định đã thành lập 111 tổ tuyên truyền pháp luật, tổ hòa giải.
Với hơn 300 tuyên truyền viên, báo cáo viên, hàng trăm buổi tuyên truyền pháp luật.
Đã được tổ chức cho cán bộ, nhân dân khu vực biên giới biển của tỉnh Bình Định.
Tạo điều kiện cho người dân nắm vững các vấn đề về pháp lý tại địa phương.